Châu Âu phạt nặng hành vi vi phạm lệnh hạn chế tiếp xúc hay là WHO cảnh báo Mỹ là tâm dịch COVID-19.
Tất cả sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tỷ người dân Ấn Độ từ 0 giờ hôm nay bắt đầu 21 ngày sống trong tình trạng phong tỏa toàn quốc.
Một động thái chưa từng có tiền lệ.
Trước lệnh phong tỏa toàn quốc, các bang và vùng lãnh thổ đã tiến hành nhiều biện pháp đơn lẻ như đóng ranh giới địa phương và hạn chế đi lại.
Cảnh sát cứu hỏa phun thuốc khử trùng bằng quạt công suất lớn.
Người dân trên cả nước được yêu cầu không ra đường trừ khi có nhu cầu thiết yếu.
Lực lượng chấp pháp đeo khẩu trang và cầm gậy thực thi lệnh phong tỏa, sẵn sàng răn đe những người không tuân thủ sắc lệnh.
Chính phủ các nước châu Âu đã ban hành nhiều lệnh cấm nghiêm ngặt để đảm bảo người dân ở nhà, tránh nơi đông người và tránh tiếp xúc.
Nước Anh ra lệnh cấm tụ tập từ hai người trở lên.
Tại Bỉ, cảnh sát đã triển khai người và phương tiện để đảm bảo rằng người dân chỉ di chuyển khi thực sự cần.
Các trường hợp vi phạm sẽ chịu mức phạt tới 350 euro. Chính phủ Pháp đang áp đặt.
Mức phạt đối với những người vi phạm lệnh hạn chế tiếp xúc trên toàn quốc có thể lên tới 3.500 euro.
Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc đã kêu gọi đánh giá khẩn cấp lại các lệnh trừng phạt đối với một số quốc gia đang phải đối mặt với khó khăn.
do dịch COVID-19 như Iran, tránh khiến cho các hệ thống y tế vốn đang bị quá tải này sụp đổ.
Cơ quan này nhấn mạnh vào thời điểm quan trọng này, vì lý do y tế toàn cầu, các biện pháp trừng phạt nên được nới lỏng hoặc đình chỉ.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo số ca nhiễm virus corona chủng mới đang tăng nhanh.
Tại Mỹ khiến nước này có nguy cơ trở thành tâm chấn mới của dịch COVID-19.
Số ca mắc COVID-19 ở Mỹ hiện đã gần 55.000 ca, chỉ sau Trung Quốc và Italia.